Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong đêm qua bão số 10 vẫn di chuyển khá chậm với tốc độ trung bình khoảng 10 km một giờ.
Đến 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,1 độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông.
Cách Quảng Ngãi đến Khánh Hòa khoảng 340 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Đến mười sáu h ngày năm tháng mười một, vị trí tâm bão ở khoảng 13,4 độ Vĩ Bắc, 110,1 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão giữ nguyên hướng di chuyển.
Mỗi giờ đi được 10 mười năm km, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 16 h ngày 6 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở khoảng 12,8 độ.
Vị Bắc, 107 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Do ảnh hưởng của bão, vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong ngày hôm nay.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vị tuyến 12,5 đến 17 độ vị Bắc, từ kinh tuyến 111 đến 117,5 độ kinh đông.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Với hướng di chuyển như vậy thì từ chiều và tối nay.
Hoàn lưu mây phía tây của bão đã bắt đầu tác động và gây mưa rông.
Ở khu vực ven biển các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa.
Đến tối và đêm nay khi bão số 10 tiến gần đất liền hơn.
Khối mây đối lưu phía trước của nó sẽ tác động mạnh mẽ hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Khánh Hòa mưa cũng sẽ nặng hạt hơn.
Và mưa to đến rất to sẽ tập trung trong khoảng thời gian từ sáng ngày mai.
Mùng 5 tháng mười một đến hết ngày mùng 6 tháng mười một.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 linh một trăm năm mươi mm.
Riêng khu vực các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Lượng mưa từ 200 ba trăm năm mươi mm.
Mức nước các sông ở Quảng Nam, Quảng Ngãi lên mức báo động 2, báo động 3.
Có sông trên báo động 3.
Các sông chính từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Ở Bình Định, Phú Yên lên mức báo động 1, báo động 2.
Và trên báo động 2, sông nhỏ lên mức báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xa lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp tại các tỉnh trên.
Ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với địa hình.
Nên ngày hôm nay khu vực các tỉnh này cũng có mưa giải rác.
Mây nhiều suốt cả ngày.
Cũng chịu tác động của hoán lưu phía tây của bão.
Dự báo từ khoảng chiều tối và đêm nay.
Khu vực phía bắc của Tây Nguyên là các tỉnh.
Con Tum và Gia Lai cũng bắt đầu gia tăng mưa.
Cục bộ có nơi mưa vừa, sau đó là mưa to.
Trong khi đó, ở khu vực phía nam của Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay phổ biến ít mưa.
Chủ yếu có mưa rào và rông vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Trở ra với Bắc Bộ, dưới tác động của không khí lạnh.
Hôm nay toàn vùng vẫn phổ biến nhiều mây nhưng ít mưa.
Nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến từ 24 đến 26 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.